Trong nhiều ngày qua, hàng nghìn người dân từ các tỉnh phía Nam trên hành trình về quê qua địa phận các tỉnh miền Trung.
Đã được lực lượng cảnh sát giao thông cùng với các đơn vị bố trí xe buýt đưa đón và hướng dẫn di chuyển, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và không chỉ vậy, các chiến sĩ công an còn tận tâm hỗ trợ, tiếp tế nhu yếu phẩm cho bà con.
Hành trình về quê của họ chính vì thế mà không còn đơn độc.
Ghi nhận sau đây tại thành phố Đà Nẵng.
17 giờ ngày 5 tháng 10, trước giờ đón đoàn trung chuyển 600 người dân từ địa phận Quảng Nam sang Đà Nẵng.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Đà Nẵng được huy động trực tiếp phân chia từng suất quà.
Hỗ trợ kịp thời cho bà con khi đến điểm dừng chân.
Đây là hoạt động được tổ chức thường xuyên nhằm chia sẻ một phần khó khăn của bà con xa quê.
Đây là cái tình cảm tình đồng chí nghĩa đồng bào.
Anh em cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng nói chung.
Trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Chúng tôi tâm nguyện rằng trong lúc bà con khó khăn.
Cần có sự chia sẻ, cần có sự giúp đỡ.
Thì chúng tôi nghĩ ra vấn đề đó và cũng đã có một cái phối hợp.
Liên hệ với các mạnh thường quân để có một cái tiếp sức cho bà con bằng những việc làm không.
Những món quà tuy là nó không có lớn.
Nhưng mà nó đảm bảo đủ cái hỗ trợ cho bà con.
Đủ sức để mà về đến quê hương an toàn.
Sau một hành trình dài từ Bình Dương trở về các tỉnh phía Bắc.
Hơn 600 người dân, chủ yếu là bà con đồng bào dân tộc Hơ Mông.
Tất cả đều đã thấm mệt.
Sự hỗ trợ kịp thời, tận tâm, tận tình của chiến sĩ công an lúc này.
Khiến ai nấy cũng cảm thấy ấm lòng.
Họ đang các tỉnh khác đấy là rất là nhiệt tình, rất là vui cho bọn em. Thì.
Em rất là nhiệt tình, rất là phấn khởi.
Tính riêng từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các quận huyện đã đón 24 đoàn.
Với khoảng 7.100 phương tiện và 13.795 người qua địa bàn thành phố.
Ngoài việc bố trí tiếp đón, hỗ trợ người dân.
Công an thành phố Đà Nẵng còn triển khai hoạt động tuyên truyền.
Hướng dẫn, nhất là các phương tiện xe máy di chuyển qua các cung đường nguy hiểm.
Bà con được đi qua địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ cho bà con được nghỉ ngơi.
Ăn uống và có những cái vấn đề tiếp cận tư vấn trong công tác tham gia giao thông.
Nhất là những cái thời điểm vào buổi tối.
Để bà con được đi theo một cách trình tự khoa học.
Và được sự hỗ trợ và tiếp cận của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhờ được hướng dẫn, tổ chức đưa đón.
Nên trong 4 ngày qua, các đoàn người dân đều được đảm bảo an toàn.
Khi đi qua địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng thống nhất sử dụng ngân sách cho việc trung chuyển người về quê.
Qua địa bàn thành phố ra tới địa phận giáp danh với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bắt đầu từ 20 h ngày 5 tháng 10.